Thưa quý vị, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in trao đổi về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở mỗi nước và hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo về các biện pháp quyết liệt nhằm phòng chống dịch bệnh ở Việt Nam, đánh giá cao những biện pháp kiểm soát dịch của chính phủ Hàn Quốc.
Đề nghị chính phủ Hàn Quốc phối hợp chặt chẽ, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ lẫn nhau trong công tác phòng chống dịch, hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc yên tâm ổn định cuộc sống và được tiếp cận đầy đủ các điều kiện cần thiết để phòng chống dịch bệnh.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho biết Hàn Quốc đã vượt qua nhiều khó khăn của đại dịch COVID-19, nhưng chính phủ tiếp tục nhiều biện pháp vận động người dân giữ khoảng cách trong xã hội, đánh giá cao Việt Nam kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Khẳng định chính phủ Hàn Quốc sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm, sẽ phối hợp tối đa với Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh và bảo hộ công dân của mỗi nước. Cảm ơn chính phủ Việt Nam đã hỗ trợ công dân và doanh nghiệp tại Việt Nam.
Lãnh đạo hai nước nhất trí về sự cần thiết của tăng cường hợp tác quốc tế để phòng chống dịch COVID-19. Với tư cách là Chủ tịch ASEAN, Việt Nam đã và đang chủ trì trao đổi, tăng cường phối hợp về phòng chống dịch giữa các nước ASEAN và ASEAN với các nước đối tác, bao gồm cơ chế ASEAN +3.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để thúc đẩy thành công các cơ chế đối thoại, hợp tác của ASEAN, trong đó có ASEAN Hàn Quốc và ASEAN Cộng 3.
Các cấp, các ngành cần thực hiện tốt lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước, các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về vấn đề triển khai đồng bộ có hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19, hạn chế thấp nhất số người nhiễm và số người tử vong ở nước ta.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào chiều nay tại cuộc họp trực tuyến với các bộ ngành, địa phương và Ban chỉ đạo phòng chống dịch về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam hiện đã có 75 trường hợp khỏi bệnh, còn lại 158 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Thủ tướng nêu rõ, không vì tăng trưởng mà phải hy sinh trong ngắn hạn để bảo đảm sức khỏe, tính mạng của nhân dân là mục tiêu tối thượng mà chính phủ đề ra trong phòng chống Covid.
Diễn biến dịch trên thế giới là hết sức phức tạp, do vậy các cấp, các ngành, các địa phương, đặc biệt là người dân không được chủ quan.

Thưa quý vị, chiều nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ từ Đại sứ quán Hàn Quốc 100.000 đô la Mỹ, 30.000 chiếc khẩu trang và 10 tỷ từ doanh nghiệp Xuân Trường, tỉnh Ninh Bình, 5 tỷ từ công ty Ciputra Hà Nội cùng một số tập đoàn công ty khác.
thưa quý vị chiều nay đồng chí trần thanh mẫn bí thư trung mương đảng chủ tịch ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam đã tiếp nhận ủng hộ từ đại sứ quán hàn quốc một trăm linh usd ba mươi chiếc khẩu trang và mười tỷ từ công ty sipucha hà nội cùng một số tập đoàn công ty sipucha hà nội cùng một số tập đoàn công ty
Từ ngày 1 tháng 4 đến nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã tiến hành xét nghiệm trên 100 mẫu của các trường hợp nghi ngờ mắc virus SARS-CoV-2, trong đó kết quả có 2 ca dương tính.
Sau đó, bệnh viện đã gửi lại các mẫu phẩm này lên Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và được xác định kết quả chính xác. Hiện chỉ mất khoảng 6 tiếng thay vì 3 ngày cho đến một tuần như trước đây để cho kết quả xét nghiệm.
Sáng mùng 3 tháng 4, 360 công dân từ Lào về Thừa Thiên Huế đã hết thời gian cách ly. Trong lễ trao giấy chứng nhận, chính quyền địa phương kêu gọi mỗi công dân khi trở về cần khai báo trung thực với chính quyền, tuyên truyền cho người thân và cộng đồng thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Chính quyền địa phương vẫn bày tỏ sự tin tưởng các công dân trở về sẽ góp phần bảo vệ ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Sáng 3 tháng 4, Công an huyện Bình Chánh xử phạt bà Nguyễn Thị Ngọc Hiền.
Tuổi, trú tại xã Bình Chánh, huyện Bình Chánh, vì tung tin sai sự thật là chợ Bình Chánh bị phong tỏa 15 ngày lên Facebook cá nhân, khiến nhiều người hoang mang lo lắng.
Cơ quan công an quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 triệu đồng và yêu cầu bà Hiền xóa bài viết trên Facebook.
Thưa quý vị, những vật dụng bảo hộ chống dịch cho các cán bộ y tế trong thời gian dịch bệnh như hiện nay đang trở nên vô cùng khan hiếm do nhu cầu sử dụng quá cao.
Bởi vậy, việc các cán bộ y tế của mỗi bệnh viện chủ động làm ra được những chiếc mũ.
Chống dịch là việc làm hết sức ý nghĩa và cần thiết, không những giúp tiết kiệm đồ bảo hộ y tế sản xuất hàng loạt mà còn giúp các cán bộ y tế chủ động bảo vệ bản thân mình.
Thưa quý vị và các bạn, đây là những chiếc mũ Blouse Made do chính tay các y bác sĩ, cán bộ y tế tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương sản xuất để nhằm mục đích ngăn cản những giọt bắn từ phía bên ngoài vào trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Và bây giờ hãy cùng tìm hiểu xem những chiếc mũ như vậy được làm ra như thế nào.
Mũ bảo hộ chống giọt bắn như vậy được một nhóm các cán bộ ở đây làm bằng chất liệu mica và một miếng xốp lót nên rất nhẹ nhàng, thoải mái, ngăn giọt bắn khi nói chuyện.
Các cán bộ y tế khi sử dụng sẽ đeo khẩu trang bên trong và bảo hộ thêm chiếc mũ này bên ngoài.

Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng trong 3 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ trong 9 tháng cuối năm 2020. Hà Nội phải điều chỉnh mục tiêu tăng trưởng, phấn đấu mục tiêu tăng trưởng của kịch bản 1 đạt 7,5% và bám sát mục tiêu kịch bản 2, tăng trưởng ở mức 6,42%. Thời gian tới, Ủy ban nhân dân thành phố tập trung thúc đẩy phát triển nông nghiệp thế mạnh, đồng thời thành phố tiếp tục đẩy mạnh tăng trưởng của thương mại nội địa, nhất là các dịch vụ thanh toán điện tử, các ngành nghề có lợi thế phát triển hiện nay như sản xuất khẩu trang và thiết bị y tế. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi văn bản đến Bộ Xây dựng xin ý kiến về thành phần hồ sơ, đề án phân loại và chương trình phát triển đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng đề án thành lập thành phố phía Đông trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh trên cơ sở sáp nhập quận 2, quận 9 và Thủ Đức.
Tuy nhiên, việc sáp nhập ba quận, quận 2, quận 9 và Thủ Đức để thành lập thành phố trực thuộc thành phố là chưa có tiền lệ.
Nếu thực hiện được thành phố phía đông.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên của cả nước có mô hình thành phố thuộc thành phố trực thuộc trung ương.
Do chưa có hướng dẫn thực hiện, nên Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị Bộ Xây dựng sớm phúc đáp về việc thực hiện hồ sơ, đề án phân loại và chương trình phát triển đô thị.
Với trường hợp thành phố Hồ Chí Minh sáp nhập ba quận để thành lập thành phố trực thuộc thành phố.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tạm giữ 8 đối tượng liên quan đến vụ việc hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng hy sinh khi truy đuổi nhóm đối tượng.
Vào đêm ngày 2 tháng 4.
Tám đối tượng bị tạm giữ có độ tuổi từ 17 đến 27 tuổi, đều trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Như thông tin đã đưa, vào tối ngày hôm 2 tháng 4, sau khi nhận được tin báo có nhóm đối tượng đua xe và cướp giật tài sản của người đi đường.
Công an quận Sơn Trà triển khai lực lượng truy đuổi.
Khi di chuyển đến khu vực cầu Mân Quang, phường Thọ Quang thì xảy ra va chạm giao thông.
Làm hai chiến sĩ công an là đại úy Đặng Thanh Tuấn và trung sĩ Võ Văn Toàn thuộc công an quận Sơn Trà.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 3 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã quyết định khởi tố bị can.
Tạm giam 4 tháng đối với hai vợ chồng là Nguyễn Minh Tuấn, sinh năm 1989 và Nguyễn Thị Lan Anh, sinh năm 1991.
Đều tạm trú tại quận Đống Đa để điều tra xử lý nghiêm về hành vi giết người.
Nạn nhân của vụ án là cháu bé 3 tuổi, con riêng của Nguyễn Thị Lan Anh.
Tại cơ quan công an, vợ chồng Nguyễn Minh Tuấn và Nguyễn Thị Lan Anh khai nhận.
Từ đầu tháng 3 năm hai nghìn.
Thường xuyên đánh đập, hành hạ cháu bé.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 30 tháng 3, thấy cháu mệt, Lan Anh cho uống sữa nhưng cháu M nôn và ngất.
Khi đưa cháu đến bệnh viện Đại học Y cấp cứu, nhưng chưa đến được bệnh viện thì cháu M đã tử vong.
Cơ quan điều tra xác định cháu M tử vong do chấn thương sọ não với nhiều thương tích ở vùng đỉnh và thái dương sưng nề.
Tụ máu, chảy máu não, gãy răng và đùi tụ máu.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, theo thông tin từ các nhà cung cấp.
Dịch vụ Internet, hiện tuyến cáp quang biển quốc tế AAG đang gặp sự cố.
Cho biết việc truy cập Internet ra các website quốc tế như là Facebook, YouTube hay Instagram có thể bị chậm hoặc chập chờn.
Trong khi đó, các trang web trong nước vẫn truy cập bình thường.
Các nhà cung cấp dịch vụ cũng đang khẩn trương tiến hành kiểm tra phối hợp cùng đối tác để xử lý.
đây được coi là sự cố cắp quang đầu tiên tại việt nam trong năm hai nghìn hai mươi